Tiến đến năm 2020 sẽ chính thức thương mại hóa mạng 5G để phục vụ người dân.
Chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này trong phần vấn đề hôm nay của chương trình.
Còn bây giờ, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin chính của ngành thông tin và truyền thông trong tuần vừa qua.
Chiều 15 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương, đại diện các doanh nghiệp, hiệp hội trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao việc đổi mới và cách tổ chức hội nghị.
Với sự tham dự của nhiều lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương, doanh nghiệp thuộc các lĩnh vực trong ngành thông tin và truyền thông.
Thủ tướng đã ghi nhận và biểu dương những kết quả tích cực đạt được của Bộ Thông tin và Truyền thông trong năm 2018.
Đã đóng góp trực tiếp to lớn vào sự phát triển toàn diện của đất nước.
Bộ đã tập trung chỉ đạo lĩnh vực công nghệ, công nghiệp dịch vụ viễn thông, công nghệ thông tin và truyền thông.
Có đóng góp lớn cho đất nước về ngân sách, tạo nhiều công ăn việc làm, tạo ra một số doanh nghiệp lớn có thương hiệu và thứ hạng quốc tế.
Năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ thúc đẩy xây dựng các mạng xã hội Việt Nam bên cạnh các mạng lớn như Zalo, Mocha.
Với trên 60 triệu thuê bao thì phát triển các mạng xã hội nhỏ hơn theo phân đoạn khách hàng.
Mục tiêu đến năm 2020, 2021, mạng xã hội nước ngoài và mạng xã hội Việt Nam tương đương nhau về người dùng.
Năm nay, Bộ cũng sẽ phải thực hiện quy hoạch báo chí, sơ kết thực hiện luật báo chí và lập kế hoạch sửa đổi, bổ sung luật báo chí.
Bộ Thông tin và Truyền thông đang nghiên cứu đánh giá mô hình tổ hợp truyền thông đa phương tiện của Bộ Công an.
Bộ Quốc phòng và một số địa phương để xem xét mô hình tập đoàn truyền thông nhà nước.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ phải giải quyết tình trạng báo hóa tạp chí, báo hóa trang tin điện tử tổng hợp và giải quyết nạn phóng viên làm tiền doanh nghiệp.
Nhằm từng bước đơn giản thủ tục hành chính, thành phố Đà Nẵng đã thống nhất phương án thí điểm sử dụng dữ liệu nhân khẩu, hộ khẩu điện tử.
Thay thế cho sổ hộ khẩu khi giải quyết thủ tục hành chính trên địa bàn.
Theo đó, hộ khẩu điện tử được áp dụng cho trên 25 thủ tục hành chính cấp quận, huyện, xã, phường từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 1 tháng.
Các địa phương sẽ sử dụng dữ liệu nhân, hộ khẩu khi tiếp nhận.
Xử lý hồ sơ một cửa của công dân có yêu cầu thành phần sổ hộ khẩu.
Công chức tiếp nhận, xử lý hồ sơ điền số chứng minh nhân dân của công dân vào phần hệ tra cứu được cấp quyền để tra cứu, xác nhận thông tin hộ khẩu.
Nếu thông tin tra cứu trùng khớp với việc khai báo trong các thành phần hồ sơ khác, công chức xử lý hồ sơ thực hiện giải quyết tiếp hồ sơ như trường hợp được cung cấp sổ hộ khẩu.
Việc thúc đẩy không dùng tiền mặt trong giao dịch mang đến lợi ích rất lớn cho người dân.
Ngân hàng, các đơn vị liên quan, tăng tính minh bạch của nền kinh tế và giảm các chi phí xã hội liên quan.
Đến việc sử dụng tiền mặt. Ghi nhận từ hội thảo hướng đến một xã hội không dùng tiền mặt diễn ra ngày 15 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua 2 năm triển khai đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt của chính phủ, tỷ lệ các giao dịch thanh toán điện tử được các ngân hàng xử lý liên tục tăng.
Năm 2018 tăng 25% so với năm 2017. Hệ thống hạ tầng được hoàn thiện để đáp ứng hoạt động bảo mật nhanh chóng.
Tuy nhiên, việc thanh toán bằng tiền mặt trong các giao dịch mua bán vẫn là chủ yếu.
Theo số liệu của Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam, hiện 90% người mua hàng qua mạng trả bằng tiền mặt do yếu tố niềm tin.
Ngân hàng Nhà nước hiện đang tập trung ba trụ cột để thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt, gồm cơ sở hạ tầng pháp lý, cơ sở hạ tầng thanh toán và truyền thông để nhằm thay đổi nhận thức, hành vi, giảm tâm lý e dè với hệ thống ngân hàng.
Theo các chuyên gia, để thay đổi thói quen tiền mặt đã ăn sâu trong người dân, chính phủ, ngân hàng nhà nước cần hoàn thiện hành lang pháp lý.
Kiến tạo các hệ sinh thái cho thanh toán sổ.
Cùng với đó, xây dựng các giải pháp thanh toán không dùng tiền mặt tiện lợi, an toàn, xây dựng các chính sách ưu đãi cho người tiêu dùng.
Bên cạnh đó cũng cần vai trò tiên phong của các doanh nghiệp nhà nước cung cấp dịch vụ công.
Trong kỷ nguyên của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, chúng ta thường nghe nói đến nông nghiệp, công nghiệp thông minh hay thành phố thông minh với mọi đồ vật đều được kết nối và điều khiển thông qua Internet.
Như vậy có thể thấy hạ tầng viễn thông, trong đó có mạng băng thông rộng 3G, 4G và sắp tới là 5G, được xem là trụ cột, nền tảng của cuộc cách mạng công nghiệp lần này.
Với tốc độ cao hơn ít nhất là 20 lần so với mạng 4G, mạng 5G từng được tờ The Economist mô tả là hệ thống liên lạc thế hệ mới.
Mang đến cho người dùng khái niệm về năng lực vô hạn như là vạn vật kết nối, ô tô hoàn toàn tự lái, điện thoại hình nổi ba chiều.
Vậy ứng dụng của công nghệ 5G trong cuộc sống hiện đang ở mức nào?
Và tiềm năng của việc ứng dụng công nghệ 5G trong tương lai sẽ ra sao?
Sau nhiều năm nghiên cứu và thiết lập tiêu chuẩn, dịch vụ mạng 5G được dự đoán khi có mặt trên thị trường vào năm 2019 sẽ vươn đến 45 quốc gia và có 120 nhà cung cấp vào cuối năm 2021.
Một số thành phố tại châu Á, Bắc Mỹ và châu Âu sẽ là những nơi đầu tiên được áp dụng công nghệ 5G.
Nhưng không phải chờ đến lúc đó, tại Thế vận hội mùa đông Pyeongchang 2018 vừa qua.
Hãng Telecom Hàn Quốc đã triển khai thử nghiệm mạng.
5G đầu tiên trên thế giới, mở ra cho người xem cơ hội trải nghiệm và theo dõi các màn thi đấu một cách hoàn toàn khác biệt.
Nhưng tiềm năng của mạng di động 5G vẫn còn rất lớn.
Rất nhiều người cảm thấy hào hứng về tốc độ nhanh của mạng 5G.
Nhưng lợi ích của 5G sẽ không chỉ là vậy, mà lĩnh vực lớn hơn là áp dụng trong thành phố thông minh.
5G sẽ là nền tảng cho các công nghệ như xe tự lái.
5G sẽ là nền tảng để số hóa nền kinh tế.
Rất nhiều người đang nói đến cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và 5G sẽ biến cuộc cách mạng đó thành hiện thực.
Mới đây nhất, tại triển lãm điện tử tiêu dùng CES 2019 diễn ra tại thành phố Las Vegas của Mỹ.
Bác sĩ phẫu thuật của Bệnh viện Trung ương Quân đội PLA Trung Quốc đã tiến hành một cuộc phẫu thuật từ xa tách gan cho một con vật.
Đang có mặt trong một phòng thí nghiệm ở thành phố Phúc Châu, tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc bằng công nghệ 5G.
Với khả năng truyền dữ liệu về trung tâm xử lý gần như ngay lập tức.
Công nghệ mạng di động 5G đã tạo điều kiện cho các bác sĩ điều khiển robot.
Để thực hiện các cuộc phẫu thuật từ xa.
Thông qua mạng 5G, các bác sĩ đã tiếp nhận dữ liệu hình ảnh theo thời gian thực để điều khiển cánh tay robot.
Cuộc phẫu thuật diễn ra thuận lợi tương tự như khi bác sĩ đang có mặt trong phòng mổ.
Sự thành công của cuộc thử nghiệm mở ra triển vọng.
Ứng dụng công nghệ 5G để tiến hành các cuộc phẫu thuật từ xa không chỉ đối với động vật mà ngay cả con người.
Ngân hàng Thế giới ước tính tốc độ kết nối Internet chỉ cần tăng 10% đã có thể giúp kinh tế tăng trưởng thêm 1,3.
Với những ưu điểm nổi trội.
Công nghệ 5G hứa hẹn sẽ là một ngành kinh doanh màu mỡ.
Dự báo tới năm 2020, toàn thế giới sẽ có khoảng 1,5 nghìn tỷ đô la Mỹ được đầu tư vào công nghệ này.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang đứng trước một cuộc cách mạng công nghệ với sự ra đời của mạng không dây 5G.
Nếu như mạng di động thế hệ đầu tiên 1G chỉ đơn thuần cung cấp dịch vụ thoại.
Mạng 2G cung cấp dịch vụ thoại và nhắn tin.
Mạng 3G cung cấp dịch vụ thoại, nhắn tin và dữ liệu.
Mạng 4G cung cấp các dịch vụ.

Thì sự ra đời của thế hệ mạng 5G sẽ cho phép triển khai các dịch vụ tiên tiến cho người dân.
Từ khả năng truy cập với chất lượng tốt hơn tới dịch vụ y tế, hệ thống giao thông thông minh và điều khiển máy móc từ xa.
Với những bước tiến dài về mặt công nghệ mới, thời của thế hệ mạng 5G đang mở ra bởi các hãng công nghệ lớn trên thế giới.
Việt Nam hiện được đánh giá là một trong những nước có hạ tầng mạng băng thông rộng có chất lượng tốt nhất trong khu vực và không ngừng phát triển mạnh mẽ.
Đây cũng chính là cơ hội lớn để chúng ta phát triển những ngành nghề liên quan trên nền tảng viễn thông mới nhất, từng bước hiện thực hóa nền kinh tế số hiện nay.
Tuy nhiên, để có một mạng 5G hoàn toàn ổn định thì việc xây dựng hạ tầng băng thông rộng đủ lớn là một việc hết sức cần thiết.
Kinh doanh trong lĩnh vực hàng hóa.
Mỗi ngày, chủ doanh nghiệp này phải quản lý hoạt động của hơn 30 phương tiện.
Nếu như trước kia phải cần rất nhiều cuộc điện thoại để kiểm tra vị trí xe, tiến độ giao hàng.
Thì nay với ứng dụng giám sát hành trình của xe, người quản lý có thể xác định cùng lúc vị trí chính xác của tất cả các xe, dù bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Chỉ tính riêng thành phố Hải Phòng, hiện có hơn 3.000 đơn vị với hàng chục nghìn phương tiện đã lắp đặt hệ thống giám sát hành trình VNPT Tracking.
Bên cạnh việc giám sát cùng lúc nhiều phương tiện, ứng dụng còn cho phép xem lại toàn bộ lộ trình di chuyển.
Cũng như đưa ra những cảnh báo kịp thời nếu xe chạy quá tốc độ hoặc vượt ra khỏi vùng giới hạn.
Dữ liệu về hành trình sẽ được cập nhật chính xác và liên tục về máy chủ giám sát.
Cũng nhờ tối ưu hóa đường truyền dữ liệu nên thiết bị còn có khả năng truyền tải hình ảnh từ camera trên xe, kết nối điều hòa, điều khiển, đóng, mở cửa.
Toàn bộ các thiết bị, hàng chục ngàn thiết bị, hàng trăm ngàn thiết bị và dữ liệu gửi về cùng một thời điểm.
Thì bắt buộc đòi hỏi cái băng thông đủ lớn và đảm bảo cái tính hoạt động liên tục của các hệ thống đường truyền dẫn là hết sức quan trọng để có thể các cái dữ liệu chuyển về không bị ngắt quãng.
Hệ thống giám sát hành trình chỉ là một trong số những ví dụ cho thấy tầm quan trọng của việc phát triển hạ tầng băng thông rộng để xây dựng thành phố thông minh trong tương lai.
Với xu thế của Internet kết nối vạn vật, hàng tỷ thiết bị sẽ được kết nối với nhau tạo thành những hệ thống quản lý giao thông, camera giám sát hay chiếu sáng đường phố thông minh.
Để làm được điều này, các mạng siêu băng thông rộng sẽ là cơ sở hạ tầng cơ bản và là yếu tố để xác định thành phố thông minh.
Chính vì vậy, nếu muốn chuyển đổi kỹ thuật số thành công thì mục tiêu phát triển băng thông rộng phải được ưu tiên cao nhất.
Tại Việt Nam trong năm 2017, các nhà mạng lớn đã đầu tư và phát triển mạnh mẽ cơ sở hạ tầng phục vụ cho dịch vụ viễn thông 4G và trong tương lai gần là dịch vụ 5G.
Trong khu vực ASEAN, chúng ta chỉ đứng sau Singapore về tốc độ tải dữ liệu của mạng 4G với 35 đến 37 megabit trên một giây.
Theo đánh giá của chuyên gia, sự lớn mạnh nhanh chóng của hạ tầng 4G đã tạo điều kiện thuận lợi thúc đẩy nhiều hoạt động kinh tế dựa trên nền tảng 4.0.
Như thanh toán và thương mại điện tử, tự động hóa, dịch vụ nội dung số, truyền hình, nghe nhìn trực tuyến, giáo dục, y tế.
Việc phát triển hạ tầng băng thông rộng được xem là cơ hội cho các doanh nghiệp trong nước, từ nhà mạng viễn thông đến các nhà phát triển nội dung số.
Hệ sinh thái di động và cả những nhà sản xuất thiết bị đầu cuối viễn thông, IoT.
Bên cạnh đó, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng sẵn sàng cho việc cung cấp tần số để mở đường cho các nhà mạng viễn thông triển khai mạng di động 5G. Chính phủ thì sẽ tạo điều kiện, việc đầu tiên là cấp phép triển khai 5G và trong đó có cái.
Chúng ta cần có thêm băng tần để cho các doanh nghiệp triển khai cái công nghệ 5G.
Hiện nay là quan điểm Bộ Thông tin Truyền thông là doanh nghiệp trước hết có thể sử dụng chính cái tài nguyên mình đã được cấp để triển khai 5G.
Và thứ hai là Bộ Thông tin Truyền thông sẽ cấp thêm cái tài nguyên phổ tần cho các doanh nghiệp để triển khai cái công nghệ 5G đó.
Đáp ứng được cái yêu cầu mới về của công nghệ 5G.
Khi triển khai 5G thì đặc biệt là khi 5G sử dụng những băng tần cao.
Cần rất nhiều những hạ tầng.
Phát sóng. Và vì vậy chúng ta cần xây dựng cái hệ thống cáp quang rộng khắp để kết nối những cái trạm phát sóng 5G.
Hiện nay hạ tầng cáp quang của chúng ta là tương đối rộng nhưng tùy thuộc vào doanh nghiệp.
Vì vậy chúng ta cần phải quan tâm đến hạ tầng cáp quang này để hỗ trợ cho việc triển khai cái công nghệ 5G.
Theo tôi thì hiện nay chất lượng mạng băng thông rộng của Việt Nam rất tốt.
Nhất là khi việc triển khai 4G mới diễn ra trong một thời gian ngắn.
Điều này sẽ tạo điều kiện vô cùng thuận lợi để phát triển những ứng dụng.
Nền kinh tế số trên nền tảng băng thông rộng.
Tuy nhiên, trong tương lai, nhu cầu về dữ liệu sẽ ngày càng tăng.
Chính vì vậy, chúng ta cần phải chuẩn bị sẵn sàng cho vấn đề này.
Trong tương lai gần, để phát triển nền kinh tế số và công nghiệp thông minh sẽ có đóng góp quan trọng của mạng 5G.
Việc mở rộng và phát triển các mạng 4G và 4,5G đang mở đường cho 5G.
Đây sẽ là nền tảng băng rộng tiên tiến với tốc độ lên tới hàng chục gigabit trên một giây.
Kết nối IoT lớn, cung cấp các dịch vụ có độ tin cậy cao và độ trễ siêu thấp.
Hiện tại đang là thời điểm thích hợp để các nhà quản lý, doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Cùng xây dựng chiến lược phát triển mạng 5G tại Việt Nam.
Chắc chắn là Viettel sẽ tham gia vào cái việc thử nghiệm cung cấp dịch vụ 5G tại Việt Nam.
Chúng tôi cũng đã gửi báo cáo về bộ để nói về sự sẵn sàng để tham gia cái triển khai thử nghiệm này rồi.
Về mặt hạ tầng ấy, thì về phía doanh nghiệp thì như các bạn cũng biết là phải đòi hỏi các cái hạ tầng như là cáp quang.
Như là các cái trạm thu phát sóng thì chúng tôi cũng chuẩn bị rất là sớm. Đấy, nhất là khi mà chuẩn bị cho 4G.
Thì như bạn biết là Viettel có lợi thế là rất là nhiều cái mạng cáp quang rộng khắp đến tận các vùng sâu vùng xa.
Theo dự báo thì đến năm 2020, nhiều quốc gia trên thế giới sẽ chú trọng đến việc phát triển.
Nền tảng băng thông rộng 5G và những ứng dụng trên đó.
Việc triển khai 5G theo tôi cũng không có gì khó khăn khi các bạn đã có một nền tảng 4G tốt.
Và chỉ cần điều chỉnh lại cho phù hợp chứ không cần đầu tư mới hoàn toàn.
Do đó sẽ không tốn nhiều chi phí để triển khai 5G.
Năm 1990, thế giới xuất hiện công nghệ 2G, thì chỉ 3 năm sau, Việt Nam đã khai trương mạng điện thoại di động công nghệ số 2G.
Tuy nhiên đến năm 2000, khi thế giới xuất hiện công nghệ 3G, nhưng phải đến năm 2010, tức là.
Năm sau thì cả ba nhà mạng lớn nhất mới khai trương mạng điện thoại di động 3G.
Đến khi 4G xuất hiện thì câu chuyện cũng gần tương tự như vậy.
Trên thế giới, Việt Nam đang được biết tới với vị thế là trung tâm sản xuất và thiết kế các thiết bị di động.
So với thế giới, Việt Nam cũng có nhiều thuận lợi để phát triển công nghệ 5G.
Chính vì vậy, để Việt Nam có thể thay đổi được thứ hạng trên bản đồ ICT trên thế giới.
Thì việc phát triển công nghệ 5G là một bước đi đúng đắn.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.